Thưa quý vị, Viện Kiểm sát Nhân dân tối cao đã hoàn tất cáo trạng truy tố ông Trần Quý Thanh.
Cựu giám đốc công ty Tân Hiệp Phát và hai con gái của ông Thanh là Trần Uyên Phương và Trần Ngọc Bích.
Về tội lạm dụng tín nhiệm chiếm đoạt tài sản.
Theo hồ sơ, từ năm 2019 đến năm 2020, ông Trần Quý Thanh và hai con gái thông qua môi giới.
Đã cho ông Lâm Sơn Hoàng, Nguyễn Huy Đông, Nguyễn Văn Trung và bà Đặng Thị Kim Oanh.
Vay tiền với lãi suất 3% một tháng. Điều kiện kèm theo với mức lãi suất 3% một tháng.
Là yêu cầu chủ tài sản hoặc dự án phải ký hợp đồng chuyển nhượng tài sản hoặc cổ phần của dự án.
Để che giấu bản chất cho vay. Khi chủ tài sản hoặc dự án bên đi vay thực hiện đầy đủ nghĩa vụ.
Trả nợ gốc và lãi theo thỏa thuận bán lại thì các bị can đã nại ra các lý do để không trả lại tài sản.
Theo cơ quan điều tra, tổng giá trị chiếm đoạt của các bị can được xác định là hơn 1.048 tỷ đồng.
Trong vụ án này, ông Trần Quý Thanh là người chịu trách nhiệm chính.
Tiếp theo là hai con gái Trần Uyên Phương và Trần Ngọc Bích.
Liên quan đến vụ án hình sự lợi dụng chức vụ quyền hạn trong khi thành công vụ xảy ra vào năm 2022.
Tại công ty cổ phần vận tải dịch vụ và xây dựng Bắc Kạn, cơ quan cảnh sát điều tra công an.
Tỉnh Bắc Kạn đã tống đạt quyết định khởi tố bị can, ra lệnh cấm đi khỏi nơi cư trú đối với.
Ba bị can về tội lợi dụng chức vụ quyền hạn trong khi thi hành công vụ.
Các bị can gồm Lý Ngọc Thành, Chu Văn Huỳnh cùng trú tại thành phố Bắc Kạn và Nguyễn Khắc Hùng trú tại.
Huyện Bạch Thông, tỉnh Bắc Kạn. Kết quả điều tra xác định năm 2022, dưới sự chỉ đạo của ông Hoàng.
Văn Linh, giám đốc công ty cổ phần vận tải dịch vụ và xây dựng Bắc Kạn. Ba bị can trên là giáo viên.
Dạy lái xe thuộc công ty cổ phần vận tải dịch vụ và xây dựng Bắc Kạn thu tiền học phí của học viên.
Học lái xe hạng B2 khóa K46 là số tiền 14 triệu đồng, cao hơn mức học phí phải nộp là 10 triệu 600.
Trước đó, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Bắc Kạn đã ra quyết định khởi tố bị.
Can bắt tạm giam Hoàng Văn Linh, Cao Sinh Sáu, nguyên trưởng phòng đào tạo của công ty về tội lợi dụng.
Chức vụ quyền hạn trong khi thi hành công vụ, khởi tố bị can, cấm đi khỏi nơi cư trú đối với hai giáo viên.
Dạy lái xe tại công ty này. Sau một thời gian theo dõi, phòng cảnh sát kinh tế công an tỉnh Quảng Ngãi.
Vừa triệt phá đường dây sản xuất buôn bán phân bón giả với quy mô lớn trên địa bàn.
Khám xét công ty trách nhiệm hiệu hạn một thành viên Việt Đức ở cụm công nghiệp Quán Lát, xã Đức Chánh.
Huyện Mộ Đức, tỉnh Quảng Ngãi do ông Nguyễn Đức Đề làm giám đốc, lực lượng chức năng đã phát hiện.
Tại các kho sản xuất chứa hàng của công ty trên 271 tấn phân bón vi lượng giả. Bước đầu xác minh nhiều.
Con nông dân đã sử dụng phân bón giả gây cháy lá cây nông nghiệp và hoa màu làm thiệt hại quá trình canh tác.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Quảng Ngãi đã khởi tố vụ án hình sự, khởi tố Nguyễn Đức Đệ.
về hành vi sản xuất buôn bán trên hai trăm bảy mươi một tấn phân bón giả
Lực lượng chức năng Bộ Tư lệnh Vùng Cảnh sát Biển đã dẫn giải tàu vận chuyển khoảng 180 mét khối cát.
Không rõ nguồn gốc về cảng hải đội 301 tại thành phố Vũng Tàu để tiếp tục điều tra và xử lý theo quy định của pháp luật.
Trong lúc tuần tra trên khu vực biển giáp danh giữa thành phố Hồ Chí Minh và tỉnh Tiền Giang.
Lực lượng chức năng của Bộ Tư lệnh Vùng Cảnh sát Biển 3 đã phát hiện tàu ND 2404 có biểu hiện nghi vấn nên đã tiến hành kiểm tra.
Tại thời điểm này trên tàu có bốn thành viên do ông Đoàn Văn Toản sinh năm 1974 quê Nam Định làm thuyền trưởng.
Theo lời khai ban đầu, tàu đang chở khoảng 180 mét khối cát nhưng không xuất trình được giấy tờ chứng minh tính hợp pháp của hàng hóa theo quy định của pháp luật.
Hiện vụ việc đang được Bộ Tư lệnh Vùng Cảnh sát Biển 3 tiếp tục điều tra, xác minh và xử lý theo quy định của pháp luật.
Thưa quý vị, Cục Quản lý Thị trường Thành phố Hồ Chí Minh cho biết, các đội quản lý thị trường thuộc đơn vị đã thực hiện giám sát, buộc tiêu hủy gần 60.000 đơn vị sản phẩm hàng hóa vi phạm trị giá trên 5,5 tỷ đồng.
Tại nhà máy xử lý và tái sinh chất thải công ty cổ phần môi trường Việt Úc huyện Bình Chánh, đội quản lý thị trường số 12 đã phối hợp với các đơn vị chức năng.
Chứng kiến việc tiêu hủy gần 17.500 đơn vị sản phẩm hàng hóa vi phạm, gồm quần áo, vớ, giày dép, đồ chơi trẻ em, bộ cắp sạc điện thoại giả mạo nhãn hiệu thực phẩm, bánh kẹo mứt, rượu bia nhập lậu không rõ nguồn gốc xuất xứ.
Thuộc 30 quyết định xứ phạt vi phạm hành chính do Chủ tịch Ủy ban nhân dân tp Hcm, Cục trưởng Cục Quản lý thị trường và đội trưởng đội quản lý thị trường số 12 ban hành.
Trước đó, tại công ty môi trường đô thị tp Hcm quận 11, đội quản lý thị trường số 16 đã giám sát tiêu hủy gần 3.800 đơn vị sản phẩm đồ chơi trẻ em, bánh bông lan, gói rong biển ăn liền, không rõ nguồn gốc xuất xứ, không rõ chất lượng.
Tại công ty môi trường Việt Úc, Cục Quản lý thị trường Tp Hcm tổ chức giám sát tiêu hủy trên 38.500 đơn vị sản phẩm tăng vật nhập lậu là thuốc phòng bệnh, thuốc tân dược không rõ nguồn gốc xuất xứ, không đảm bảo an toàn sử dụng.
Các sản phẩm thuộc 8 quyết định xử phạt vi phạm hành chính do Cục Quản lý Thị trường Tp Hcm và Ủy ban Nhân dân Tp Hcm ban hành. Tổng giá trị hàng hóa cho các đợt tiêu hủy là trên 5,5 tỷ đồng.
Toàn bộ quá trình tiêu hủy được lực lượng quản lý thị trường và các đơn vị chức năng giám sát chặt chẽ theo đúng quy định.

Vào tối ngày 1 tháng 11 năm 2023, Lương Phát Lợi đã trực tiếp chụp hình ảnh của tổ công tác thuộc Phòng Cảnh sát Giao thông Công an tỉnh Bến Tre đang làm nhiệm vụ trên đường Đồng Văn Cống, thành phố Bến Tre.
Sau đó, Lợi đăng lên nhóm Zalo Hội Tài xế Bến Tre, mục đích để các thành viên trong nhóm biết để đối phó, né tránh chốt kiểm soát.
Việc làm này đã gây cản trở và ảnh hưởng tới hoạt động của lực lượng cảnh sát giao thông.
Hành vi của Lương Phát Lợi đã vi phạm tại điểm E, khoảng 3, điều 102, Nghị định 15, ngày 3 tháng 2 năm 2020 của Chính phủ, với mức phạt tiền từ 5 triệu đồng đến 10 triệu đồng.
Hiện vụ việc đang được cơ quan công an tiếp tục điều tra, làm rõ.
Tòa án Nhân dân quận 10 cho biết đã bác đơn kháng cáo của Nguyễn Xuân Hương Trang, tức Trang Nemo, về tội gây rối trật tự công cộng, đồng thời đã có thông báo gửi đến Trang Nemo.
Trước đó, Nguyễn Xuân Hương Trang đã có đơn xin hoãn thi hành án phạt tù vì đang mang thai.
Do đó, Tòa án Nhân dân quận 10 tp Hcm, nơi bị cáo Trang đang cư trú, đã phải tạm dừng việc ra quyết định thi hành án để xác minh.
Sau khi xác minh, Tòa án Nhân dân quận 10 có thông báo đến Trang Nemo bác đơn yêu cầu xin hoãn thi hành án và ra quyết định thi hành án đối với bị cáo.
Ngày 8 tháng 9 năm 2023, Tòa án Nhân dân tp Hồ Chí Minh y án sơ thẩm của Tòa án Nhân dân quận 1.
Tuyên phạt bị cáo Trang Nemo và hai bị cáo Phạm Quyền Quy, Nguyễn Ngọc Khương cùng 9 tháng tù, Phan Hoàng Nam 1 năm tù về tội gây rối trật tự công cộng.
Hồ sơ sau đó đã chuyển về Tòa án Nhân dân quận 1 để tiếp tục thụ lý trở lại và ra quyết định thi hành án đối với Trang Nemo.
Sau khi tiếp nhận hồ sơ, Tòa án Nhân dân quận 1 đã ra quyết định và làm thủ tục ủy thác sang Tòa án Nhân dân quận 10 để ra quyết định thi hành án đối với Trang Nemo.
Một vụ việc hết sức nguy hiểm đã xảy ra vào sáng ngày hôm nay tại trường mầm non Tuổi Thần Tiên thuộc phường 5 thành phố Mỹ Tho, tỉnh Tiền Giang.
Khi các cháu bé đã bị một người đàn ông bị ảo giác do ma túy cầm dao khống chế.
Nhận được tin báo, Công an tỉnh Tiền Giang đã kịp thời có mặt, khống chế đối tượng, đảm bảo an toàn cho các cháu.
Trước đó, theo thông tin từ Công an tỉnh Tiền Giang, vào khoảng 7 giờ sáng ngày hôm nay.
Tại trường mầm non Tuổi Thần Tiên có ba cháu bé đã bị đối tượng nghi là ngáo đá.
Dùng dao khống chế đe dọa, gây nguy hiểm đến tính mạng.
Công an tỉnh Tiền Giang đã huy động lực lượng cảnh sát cơ động, cảnh sát hình sự.
Cảnh sát quản lý hành chính về trật tự xã hội và công an thành phố Mỹ Tho đến hiện trường.
Triển khai các biện pháp để giải cứu cháu bé.
Lúc này đối tượng cầm dao trên tay khống chế, đưa ba cháu bé vào một phòng học để cố thủ và có nhiều biểu hiện manh động.
Sau gần 90 phút thuyết phục, đánh lạc hướng đối tượng, các lực lượng hiệp đồng tác chiến đã khống chế.
Bắt giữ được đối tượng và giải cứu an toàn thành công cháu bé.
Qua xác minh, kẻ đã khống chế đó là đối tượng Nguyễn Bá Quân, sinh năm 1987.
Trú tại huyện Trần Đề, tỉnh Sóc Trăng.
Qua kiểm tra đối tượng này dương tính với ma túy.
Sau khi đâm trọng thương người khác, Đoàn Văn Nhớ, chú tỉnh Bình Định đã bỏ trốn.
Công an thành phố Tam Kỳ, tỉnh Quảng Nam cho biết đã di lý đối tượng từ thành phố Hồ Chí Minh về Quảng Nam để điều tra về hành vi giết người.
Theo điều tra thì vào đêm ngày
Tháng 2, Đoàn Văn Nhớ và một người phụ nữ đã chặn xe máy và dùng dao đâm trọng thương của một người dân.
Sau một thời gian tích cực điều tra, cơ quan công an đã xác định và biết được là Đoàn Văn Nhớ đã lẩn trốn vào thành phố Hồ Chí Minh.
Công an thành phố Tam Kỳ đã nhanh chóng phối hợp với các đơn vị nghiệp vụ thuộc công an tỉnh, Bộ Công an tiến hành truy xét.
Đến chiều ngày 29 tháng 2, lực lượng công an phát hiện Nhớ đang lẩn trốn tại nhà trọ thuộc phường Hiệp Phú.
tp Thủ Đức, tp Hcm nên tổ chức bắt giữ.
Ngày hôm nay, Tòa án Nhân dân tỉnh Kiên Giang đã mở phiên tòa xét xử sơ thẩm tuyên phạt bị cáo Trần Phương Ngân.
Trú tại thành phố Rạch Giá, 5 năm tù về tội lạm dụng tín nhiệm chiếm đoạt tài sản.
Và buộc bị cáo phải trả lại số tiền cho các bị hại là hơn 2,4 tỷ đồng.
Theo cáo trạng vào năm 2017, Ngân bắt đầu làm chủ hụi.
Được một thời gian, có một số hụi viên hốt hụi nhưng không đóng lại tiền hụi chết.
Do sợ mất uy tín và để tiếp tục duy trì các hoạt động của các dây hụi còn lại.
Ngân vay tiền của nhiều hụi viên dẫn đến không còn khả năng chi trả rồi tuyên bố đình hụi.
Ngày 6 tháng 1 năm 2022, Ngân ký xác nhận nợ với các hụi viên và những người cho Ngân vay.
Với tổng số tiền là hơn 2,4 tỷ đồng.
Đến thời hạn trả nợ, Ngân không trả mà bỏ trốn khỏi địa phương để chiếm đoạt tiền.
Ngày 14 tháng 9 năm 2023, Ngân bị cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Kiên Giang.
Bắt tạm giam về tội lạm dụng tín nhiệm chiếm đoạt tài sản cho đến ngày đưa ra xét xử.